Còn bây giờ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị và các đồng chí, hôm nay là ngày làm việc cuối cùng của kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Trong sáng ngày hôm nay, các đại biểu Quốc hội đã biểu quyết thông qua 4 dự án luật và 2 nghị quyết.
Trong đó, luật thi hành án hình sự sửa đổi được thông qua với tỷ lệ cao.
Với trên 91% đại biểu tán thành, Quốc hội đã biểu quyết thông qua luật thi hành án hình sự sửa đổi.
Điểm đáng lưu ý đó là sau khi tiếp thu ý kiến đại biểu Quốc hội, dự án luật này đã bỏ quy định cho phép đưa phạm nhân lao động tại các khu sản xuất, điểm lao động ngoài trại giam do doanh nghiệp đầu tư.
Luật thi hành án hình sự sửa đổi sẽ có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Cũng trong sáng nay, Quốc hội biểu quyết thông qua luật phòng chống tác hại của rượu bia, trong đó bổ sung điểm mới là cấm điều khiển phương tiện giao thông mà trong máu hoặc hơi thở có nồng độ cồn.
Quốc hội cũng thông qua luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật kinh doanh bảo hiểm và luật sở hữu trí tuệ, luật giáo dục sửa đổi và hai nghị quyết gồm nghị quyết phê chuẩn việc gia nhập Công ước số 98 của Tổ chức Lao động Quốc tế về áp dụng những nguyên tắc của quyền tổ chức và thương lượng tập thể và nghị quyết về việc thành lập đoàn giám sát chuyên đề của Quốc hội năm 2000.
Chiều nay, sau khi biểu quyết thông qua một số nghị quyết và một số dự án luật theo chương trình làm việc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã phát biểu bế mạc kỳ họp thứ.
7 Quốc hội khóa 14. Phát biểu bế mạc kỳ họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh, sau 20 ngày làm việc với tinh thần dân chủ, nghiêm túc và trách nhiệm, Quốc hội khóa 14 đã hoàn thành toàn bộ chương trình làm việc của kỳ họp thứ 7 với nhiều nội dung trên tất cả các lĩnh vực lập pháp, giám sát và quyết định các vấn đề quan trọng của đất nước.
Đặc biệt, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng đã đề cập một số mặt công tác trọng tâm tại kỳ họp này như công tác giám sát chuyên đề, công tác chất vấn và trả lời chất vấn.
Quốc hội nhận định, trong thời gian qua, nước ta tiếp tục đạt được nhiều kết quả tích cực cả về kinh tế, xã hội, quốc phòng, an ninh và đối ngoại.
Chúng ta tự hào khi Việt Nam vừa được bầu làm ủy viên không thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc với số phiếu rất cao.
Điều đó khẳng định vị thế của nước ta là một thành viên có trách nhiệm và tích cực trong cộng đồng quốc tế.
Tuy nhiên, nền kinh tế vẫn còn không ít khó khăn.
Hạn chế, vẫn đang phải đối mặt với những thách thức mới.
Đề nghị Chính phủ nghiên cứu tiếp thu ý kiến của các vị đại biểu Quốc hội, tiếp tục bám sát tình hình thực tiễn.
Có các giải pháp kịp thời, hiệu quả trong chỉ đạo điều hành để giữ vững đà tăng trưởng.
Bảo đảm ổn định kinh tế vĩ mô, kiềm chế lạm phát, chủ động, linh hoạt, ứng phó trước những diễn biến phức tạp của tình hình kinh tế chính trị thế giới.

Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng nhấn mạnh, trên cơ sở lắng nghe ý kiến kiến nghị của cử tri và xem xét đề xuất của đoàn đại biểu Quốc hội.
Các đại biểu về những vấn đề nổi cộm gây nhiều bức xúc trong thời gian qua.
Quốc hội đã quyết định chọn chuyên đề việc thực hiện chính sách pháp luật về phòng chống xâm hại trẻ em để tiến hành giám sát tối cao trong năm 2024.
Bên cạnh đó, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng khẳng định, qua mỗi kỳ họp, hoạt động của Quốc hội ngày càng gắn bó mật thiết với nhân dân, bám sát thực tiễn cuộc sống.

Bộ máy nhà nước nói chung hoạt động thực sự có hiệu quả.
Tôi xin tuyên bố bế mạc kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14. Xin trân trọng cảm ơn.
Như vậy là kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14 đã chính thức bế mạc vào chiều nay.
Bên hành lang Quốc hội, phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã ghi nhận ý kiến của các đại biểu đánh giá về chất lượng của kỳ họp lần này.
Trong kỳ họp này có những cái dự thảo luật rất là quan trọng và liên quan đến hầu hết người dân.
Ví dụ như là luật Bộ luật Lao động, rồi luật sửa đổi bổ sung một số cái điều của luật cán bộ công chức và viên chức.
Rồi luật về tổ chức chính quyền địa phương, rồi luật tổ chức chính phủ.
Và tôi nhận thấy là các đại biểu cũng đã có những cái ý kiến đóng góp, góp ý cho các cái.
Dự thảo luật này rất là xác đáng và rất là cụ thể, chất lượng.
Tại kỳ họp lần này thì cái điều mà đại biểu hài lòng nhất đó là vấn đề về chất vấn.
Và chất vấn được các cái bộ trưởng trả lời hết sức là thẳng thắn và nghiêm túc, nhận những cái trách nhiệm thiếu sót của mình.
Đồng thời cũng là vấn đề về tranh luận giữa các cái đại biểu Quốc hội cũng diễn ra hết sức là sôi nổi.
Để giúp cho cái quá trình làm luật của chúng ta nó sát với thực tiễn và đi vào cuộc sống.
Không khí tranh luận thì rất là dân chủ.
Cũng thoải mái cởi mở, trách nhiệm, có tập trung, có tập trung.
Tôi cho rằng đây là cái sự cởi mở của Quốc hội.
Với thành viên Chính phủ, người chất vấn và người trả lời chất vấn đều có trách nhiệm với nhau.
Để hướng tới là phục vụ người dân, giải quyết những vấn đề của người trên quan tâm.
Cho đó là rất là tốt.
Bốn vấn đề mà được chọn đưa ra chất vấn thì đều là những vấn đề mà các lĩnh vực bộ phụ trách.
Thì đều có những cái việc mà nhân dân và cử tri rất là quan tâm.
Điều hành của chủ tịch thì tôi cũng như là các đại biểu Quốc hội khác thấy rất là hài lòng.
Và đồng ý với cái cách điều hành của chủ tịch.
Thứ nhất là Chủ tịch đã bám rất là sát cái chương trình mà Quốc hội đã đề ra.
Thời gian dành phân bố cho từng cái nội dung, từng cái phần trong phiên trả lời chất vấn.
Thứ hai là cách điều hành của chủ tịch thì chủ tịch khái quát vấn đề rất là đầy đủ.
Tất cả các thành viên khi mà được chất vấn thì phải trả lời tất cả những cái nội dung.
Mà đại biểu Quốc hội đã nêu và cái điều hành của chủ tịch cũng hết sức là linh hoạt.
Sau phiên bế mạc kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14, Tổng thư ký Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc.
Đã chủ trì buổi họp báo công bố kết quả của kỳ họp.
Theo báo cáo tại kỳ họp này, Quốc hội đã thông qua 7 luật và 2 nghị quyết.
Liên quan đến quy định cấm uống rượu bia khi lái xe.
Vừa được thông qua nhận được sự quan tâm của phóng viên tại họp báo.
Về việc này, Tổng thư ký Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc lý giải.
Quy định đã uống rượu bia thì không lái xe đã thể hiện quyết tâm mạnh mẽ hơn so với luật giao thông đường bộ.
Về việc lấy ý kiến thăm dò vừa qua chưa đạt 50%.
Theo ông Phúc, do đại biểu Quốc hội chưa hiểu rõ nội dung này nên biểu quyết chưa cao.
Nhưng sau đó tại các phiên họp được giải thích rõ, đại biểu đã hiểu rõ hơn.
Nên phiên biểu quyết thông qua dự án luật lại nhận được sự đồng thuận cao.
Với quy định đã uống rượu bia thì không lái xe.
Ngoài luật phòng chống tác hại của bia rượu.
Dự án luật khác được Quốc hội thông qua tại kỳ họp lần này gồm luật giáo dục được sửa đổi.
Luật thi hành án hình sự sửa đổi, luật đầu tư công sửa đổi.
Luật quản lý thuế sửa đổi, luật kiến trúc và luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật kinh doanh bảo hiểm.
Hai nghị quyết cũng được Quốc hội thông qua tại kỳ họp thứ bảy.
Gồm nghị quyết gia nhập Công ước số 98 của Tổ chức Lao động Quốc tế.
Về áp dụng những nguyên tắc của quyền tổ chức và thương lượng tập thể.
Và nghị quyết về chương trình xây dựng luật pháp lệnh đã điều chỉnh 8 dự án của chương trình năm 2019.
Và quyết định 18 dự án của chương trình năm 2020.
Quốc hội giao Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chính phủ, các ngành, các cơ quan liên quan xây dựng kế hoạch.
Khẩn trương tổ chức triển khai thực hiện các luật.
Nghị quyết vừa được Quốc hội thông qua, sớm ban hành văn bản quy định chi tiết thi hành luật.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến pháp luật, góp phần đưa luật sớm đi vào cuộc sống.
Các cơ quan của Quốc hội thường xuyên giám sát việc thi hành luật.
Chiều nay, Công an tỉnh Hòa Bình đã tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm.
Thực hiện chỉ thị số 03 CTBCA X11 của Bộ Công an về xây dựng toàn diện công an cấp huyện.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự trong tình hình mới.
Đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Qua 10 năm triển khai thực hiện chỉ thị số 03 của Bộ Công an.
Công an tỉnh Hòa Bình đã tập trung lãnh đạo, chỉ đạo triển khai thực hiện đồng bộ các nội dung.
Tạo sự chuyển biến mạnh mẽ trên các mặt công tác công an.
Tổ chức bộ máy công an cấp huyện từng bước được kiện toàn theo hướng tinh gọn.
Chuyên sâu, phù hợp với tình hình thực tế.
Tại hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã biểu dương và chúc mừng những kết quả.
Mà trong 10 năm qua, lực lượng công an tỉnh Hòa Bình đã đạt được.
Đồng chí Thứ trưởng mong muốn trong thời gian tới, Công an tỉnh Hòa Bình sẽ phát huy hơn nữa.
Tinh thần trách nhiệm tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Làm tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Nhân dịp này, nhiều cá nhân và tập thể cũng đã được tặng bằng khen.
Vì đã có thành tích trong học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Giai đoạn 2009-2019, góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.
Tại thành phố Đà Nẵng, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam phối hợp với Tổng cục Hải quan.
Chiều ngày hôm nay đã tổ chức hội nghị chia sẻ kinh nghiệm trong công tác đấu tranh.
Phòng chống buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng hóa trên biển.
Tại hội nghị, đại diện hai đơn vị đã báo cáo tình hình.
Kết quả công tác đấu tranh chống buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng hóa trên biển.
Năm 2018 và 6 tháng đầu năm 2019.
Cụ thể, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển và Tổng cục Hải quan đã phát hiện, bắt giữ, xử lý 24.197 vụ việc.
Tăng vật thu giữ gồm nhiều mặt hàng như xăng dầu, thuốc lá, pháo nổ, thực phẩm.
Và khối lượng lớn heroin, ma túy tổng hợp.
Tổng số tiền xử phạt lên tới 783 tỷ đồng.
Đặc biệt, hội nghị đã tập trung thảo luận, tháo gỡ những khó khăn vướng mắc.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, đồng thời xây dựng quy chế công tác phối hợp.
Giữa hai lực lượng, từng bước hoàn thiện xuất sắc nhiệm vụ, góp phần giữ vững chủ quyền an ninh quốc gia.
Tiếp tục với các thông tin khác, vào sáng ngày hôm nay, một chiếc máy bay quân sự đã bị rơi.
Trên địa bàn của tỉnh Khánh Hòa. Bộ Quốc phòng đã có thông tin chính thức về vụ việc này.
Thông tin từ Bộ Quốc phòng cho biết vào lúc 9 giờ 10 phút ngày hôm nay, máy bay IAK 52 mang số hiệu 09 của Trung đoàn 925.
Trường sĩ quan không quân thuộc Quân chủng Phòng không Không quân tổ chức bay huấn luyện.
Sau khi hoàn thành bài bay, trên đường bay về, máy bay mất liên lạc với sở chỉ huy lúc 9 giờ 35 phút.
Đơn vị đã khẩn trương triển khai các biện pháp tìm kiếm, phát hiện và tiếp cận máy bay rơi.
Tại chân đập Suối Dầu, Nha Trang, Khánh Hòa, xa khu dân cư.
Hai phi công bay huấn luyện hy sinh gồm Đại úy Lê Xuân Trường, biên đội trưởng phi đội 1, Trung đoàn 920 hy sinh trong buồng lái.
Trung sĩ Đào Văn Long, học viên bay, hy sinh trên đường đi cấp cứu.
Hiện nay, Bộ Quốc phòng đã chỉ đạo các cơ quan chức năng của Bộ phối hợp với Quân chủng Phòng không Không quân.
Điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn, phối hợp với các đơn vị chính quyền địa phương trên địa bàn.
Nhanh chóng khắc phục hậu quả, thăm hỏi động viên gia đình và giải quyết chính sách đối với hai phi công hy sinh.
Trong khi đó, theo báo cáo nhanh của Ban An toàn Giao thông tỉnh Tây Ninh vào khoảng 6 giờ sáng ngày hôm nay.
Ô tô đầu kéo mang biển số 51C 94780 kéo theo semi rơ móc lưu thông trên tuyến quốc lộ 22 thì bị nổ lốp.
Đã khiến cho xe mất lái đâm vào xe ô tô 5 chỗ. Vụ tai nạn đã khiến 5 người trên xe ô tô tử vong tại chỗ.
Lái xe container đã bị tạm giữ tại cơ quan công an huyện Trảng Bàng để điều tra, xét nghiệm về ma túy.
Và nồng độ cồn.
Theo báo cáo của Cục Đăng kiểm Việt Nam cho thấy, xe ô tô đầu kéo nói trên thuộc chủ sở hữu của công ty trách nhiệm.
Họa một thành viên vận tải Cường Hưng Thịnh có địa chỉ tại số 849 quốc lộ 1A, khu phố 1, phường Thạnh Xuân.
Quận 12, tp Hcm. Sau khi nhận được thông tin về vụ tai nạn, Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đã gửi lời.
Chia buồn sâu sắc tới gia đình các nạn nhân tử vong. Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình.
Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh Tây Ninh khẩn trương chỉ đạo.
Ban An toàn giao thông tổ chức thăm hỏi, động viên gia đình nạn nhân tử vong trong vụ tai nạn trên.
Sớm bàn giao, phối hợp và hỗ trợ gia đình đưa thi thể của những người bị nạn về quê mai táng.
Cơ quan công an tỉnh điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn và xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Đối với tổ chức cá nhân có liên quan, đặc biệt kiểm tra xem yếu tố an toàn kỹ thuật của phương tiện.
Các đơn vị chức năng kiểm tra toàn diện về việc chấp hành các quy định kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải.
Bằng xe ô tô đối với doanh nghiệp là chủ sở hữu xe container trong vụ tai nạn.
Xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật nếu phát hiện vi phạm.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Vĩnh Phúc cho biết đã có văn bản thông báo gửi Đảng bộ Thanh tra Bộ Xây dựng.
Chi bộ phòng phòng chống tham nhũng, chi bộ phòng thanh tra xây dựng.
Có liên quan tới sự việc đoàn thanh tra Bộ Xây dựng bị lập biên bản về hành vi vòi tiền.
Khi thực hiện nhiệm vụ thanh tra tại huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc cho biết đã bắt quả tang khám xét khẩn cấp nơi làm việc.
Tại trụ sở Ủy ban nhân dân huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Hai đối tượng cán bộ của đoàn thanh tra Bộ Xây dựng là trưởng đoàn Nguyễn Thị Kim Anh và cán bộ Đặng Hải Anh.
Trong đó bà Nguyễn Thị Kim Anh sinh năm 1975.
Hiện cư trú tại quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội, Phó trưởng phòng phòng phòng chống tham nhũng.
Thuộc Thanh tra Bộ Xây dựng đã có hành vi nhận hối lộ trong quá trình thực hiện nhiệm vụ thanh tra.
Theo quyết định của Thanh tra Bộ Xây dựng về việc thanh tra công tác quy hoạch.
Quản lý thực hiện quy hoạch được phê duyệt, công tác cấp phép xây dựng, quản lý sau cấp phép.
Và công tác quản lý đầu tư xây dựng tại một số dự án trên địa bàn thuộc huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Đồng thời, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc cũng đã có văn bản thông báo đến Bộ Xây dựng.
Về trường hợp của cán bộ Đặng Hải Anh, 38 tuổi, quê ở huyện Thanh Trì, Hà Nội.
Chuyên viên phòng thanh tra xây dựng số 2 thuộc Thanh tra Bộ Xây dựng có hành vi nhận hối lộ.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ thanh tra tại huyện Vĩnh Tường.
Văn bản của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc cũng cho biết cả hai cán bộ trên.
Khi thực hiện và đang bị giam giữ tại trại tạm giam công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Trong đó ngày 12 tháng 6, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã lập biên bản về vụ việc đoàn thanh tra Bộ Xây dựng có biểu hiện tiêu cực.
Khi thực hiện công tác thanh tra tại huyện Vĩnh Tường.
Liên tiếp triệt phá các tụ điểm đường dây vận chuyển ma túy số lượng lớn tại các tỉnh Nghệ An, Lào Cai, Sơn La.
Cơ quan công an các địa phương đã thu giữ gần 19 bánh heroin, 10 kg ma túy đá và ketamin cùng với hơn 2.000 viên ma túy tổng hợp.
Thông tin chi tiết sẽ có trong cụm tin ngay sau đây.
Công an Nghệ An vừa triệt phá bắt giữ dòng chùa Mùa trú tại huyện Kỳ Sơn.
Khi đối tượng đang trên đường vận chuyển ma túy tại cửa khẩu Thanh Thủy, huyện Thanh Chương.
Tại hiện trường thu giữ 10 kg ma túy tổng hợp bao gồm 9 kg ma túy đá và 1 kg ma túy ketamin, một xe máy và ba điện thoại di động.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận là người Việt nhưng đã sang Lào sinh sống và nhập quốc tịch.
Còn tại Lào Cai, công an huyện Mường Khương bắt quả tang hai đối tượng là Giàng Xeo Ký và Lý A Páo.
Cùng chú tỉnh Lào Cai đang có hành vi vận chuyển trái phép 16 bánh heroin.
Hai đối tượng khai nhận số ma túy trên là do Sùng Xeo Páo trú tại tỉnh Đắk Lắk thuê mang đi tiêu thụ.
Lực lượng công an đã bắt giữ các đối tượng có liên quan là Giàng A Chống, Sùng Xeo Gì cùng chú tỉnh Lào Cai.
Nguyễn Văn Tiến chú tỉnh Nghệ An. Đối tượng Tiến khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên.
Với giá 500 triệu đồng từ Nghệ An lên Lào Cai để tiêu thụ.
Công an huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La vừa phát hiện bắt giữ hai đối tượng, thu giữ hơn 2,5 bánh ma túy.
Và hơn 2.000 viên ma túy tổng hợp. Đối tượng Tòng Thị Mũ, chú huyện Sông Mã bị bắt quả tang.
Khi đang tàng trữ 10 viên ma túy tổng hợp. Khám xét nơi ở của Tòng Thị Mũ, lực lượng công an thu giữ.
Thêm 2,5 bánh heroin, 2.000 viên ma túy tổng hợp. Mở rộng điều tra, công an huyện Sông Mã.
Đã ra lệnh giữ và bắt người trong trường hợp khẩn cấp đối với Lò Văn Thanh, trú cùng địa phương.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Xin tiền không được, đối tượng đã dùng dao đe dọa rồi đâm nhiều nhát khiến cho nạn nhân tử vong rồi bỏ trốn.
Sau 15 ngày gây án, đối tượng là Nguyễn Ngọc Tú, 19 tuổi, trú tại thôn 5, xã Nghĩa Hưng, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Đã bị công an tỉnh Bắc Ninh bắt giữ về tội giết người cướp tài sản.
Tại cơ quan công an, Tú khai nhận ngày 27 tháng 5 năm 2019 do không có tiền bắt xe về nhà trọ.
Nên đã xin tiền của một người đàn ông trú tại khu 3 phường Đại Phúc, thành phố Bắc Ninh.
Nhưng nạn nhân không đồng ý và đã xảy ra xô xát. Tú rút dao đe dọa đâm nhiều nhát khiến nạn nhân tử vong.
Rồi lấy tài sản và bỏ trốn. Vụ việc xảy ra tại khu vực Hồ Điều Hòa Văn Miếu thuộc phường Võ Cường, thành phố Bắc Ninh. Tại vì người đàn ông ấy hô là hô cướp ấy ạ. Em sợ quá, em hoảng sợ người ta biết ạ. Thế nên là em mới hành.
Nguyễn Ngọc Tú là đối tượng lang thang, không việc làm ổn định, thiếu sự quản lý của gia đình.
Tại cơ quan điều tra, Tú đã thành khẩn khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh đã thu giữ tang vật vụ án và ra lệnh bắt người.
Trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Ngọc Tú về tội giết người, cướp tài sản.